Dù mang lại nhiều tiện ích nhưng với lượng lớn rác thải từ nhựa hàng năm ra môi trường.
Đòi hỏi chúng ta phải có những hành động kịp thời.
Không chỉ trong cộng đồng dân cư mà các cơ sở y tế cũng là nơi hàng ngày phát sinh lượng lớn rác thải nhựa.
Vì vậy, tuyên truyền nâng cao nhận thức cho người bệnh để thay đổi hành vi sử dụng nhựa một lần.
Là điều cần thiết để kiểm soát ô nhiễm nhựa.
Bệnh viện này hiện đang có hơn 1.300 bệnh nhân nội trú, chưa kể những người nhà chăm sóc.
Để phục vụ cho sinh hoạt hàng ngày, bệnh nhân và người nhà vẫn dùng đồ nhựa một lần vì sự tiện lợi.
Nhưng cũng vì thế mà số lượng rác thải nhựa phát sinh hàng ngày là khá lớn.
Nhằm nâng cao nhận thức cho người dân, bệnh viện đã phối hợp với các tổ chức thực hiện tuyên truyền.
Nâng cao nhận thức cho bệnh nhân và người nhà bằng cách giảm giá khi người mua mang đồ đựng thức ăn.
Đồng thời được tham gia những mini game như trả lời câu hỏi về rác nhựa.
Và nhận những phần quà nhỏ mang ý nghĩa bảo vệ.
Trường. Trước kia thì em cũng thường xuyên đi mua đồ ăn và hay dùng đồ nhựa một lần.
Thì em thấy nó khá là tiện lợi.
Nhưng mà sau buổi ngày hôm nay thì em được các anh chị hướng dẫn.
Và cũng thấy được tác hại của việc dùng đồ nhựa một lần.
Trước hết thì nó ảnh hưởng đến sức khỏe, thứ hai là cũng ảnh hưởng đến môi trường.
Thì sau buổi hôm nay thì em sẽ thay đổi.
Hàng ngày, ngoài chất thải nhựa sinh hoạt.
Tại bệnh viện này còn có chất thải.
Y tế, bao gồm cả chất thải nguy hại và phải xử lý theo quy trình riêng.
Bệnh viện đã có sáng kiến đầu tư hệ thống lò hấp.
Chất thải nguy hại qua lò hấp xử lý đã trở thành rác nhựa thông thường.
Và có giá trị tái chế cao.
Từ cái chất thải nhựa gây hại qua cái quá trình hấp.
Thì ta chuyển thành chất thải nhựa thông thường mà có thể tái chế được.
Và từ đó đến nay, cái số lượng chất thải nhựa nguy hại.
Có thể tái chế được ngày càng tăng.
Trung bình trong một ngày có khoảng độ 40 kg chất thải nhựa.
Kg chất thải đấy là một khối lượng rất lớn.
Nếu mà chúng ta không xử lý để tái chế được là một cái điều rất là nguy hại.
Tất cả các bệnh viện trên cả nước.
Chung tay để xử lý và đưa từ chất thải nhựa nguy hại.
Thành chất thải nhựa tái chế được.
Thì là một cái rất quan trọng để giảm thải cái chất thải nhựa.
Môi trường và giúp chung tay để bảo vệ môi trường.
Nếu nhìn vào kết quả của một cơ sở y tế này.
Có thể là rất nhỏ.
Nhưng nếu cả hệ thống hơn 1.000 bệnh viện trên cả nước.
Cùng chung tay thực hiện sẽ là những con số không nhỏ trong bảo vệ môi trường.